Công an tỉnh Đồng Nai đang đồng loạt ra quân kiểm tra các quán bar, vũ trường, beer club trá hình.
Ẩn sau lớp vỏ là các cơ sở kinh doanh nhà hàng đồ uống có cồn trên địa bàn tỉnh.
Nhằm phòng ngừa phát hiện các cơ sở kinh doanh hoạt động có dấu hiệu biến tướng.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Theo đó, vào tối ngày 27 tháng 4, Công an tỉnh đã triển khai 9 tổ công tác.
Với gần 300 cán bộ chiến sĩ đồng loạt kiểm tra 8 cơ sở trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Và một cơ sở tại huyện Long Thành.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện cả 9 cơ sở đều vi phạm quy định của pháp luật.
Trong lĩnh vực an toàn vệ sinh thực phẩm, phòng cháy chữa cháy.
Một số nhân viên và khách sử dụng ma túy, hút xì xa, sử dụng bóng cười.
Sử dụng vũ công ăn mặc gợi cảm, động tác, phương tiện biểu đạt.
Hình thức biểu diễn hành vi trái với thuần phong mỹ tục.
Tác động tiêu cực tới đạo đức, sức khỏe cộng đồng và tâm lý xã hội.
Ngoài ra, qua kiểm tra tại các cơ sở này, lực lượng công an còn phát hiện hàng chục đối tượng dương tính với ma túy.
Trên cơ sở các vi phạm, lực lượng công an đã lập biên bản xử lý đối với các chủ cơ sở theo quy định pháp luật.